Ngày 28 tháng 11, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại kết nối sản phẩm, tiêu thụ sản phẩm các hợp tác xã năm 2020.
Với sự tham gia của 11 liên minh hợp tác xã các tỉnh, thành phố, khu vực đồng bằng sông Hồng, Duyên Hải Bắc Bộ, hơn 100 hợp tác xã và doanh nghiệp có sản phẩm kết nối tiêu thụ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm hay trong tổ chức sản xuất, giải pháp để kết nối sản xuất tiêu thụ sản phẩm hiệu quả.
Trong khuôn khổ hội nghị, các hợp tác xã của các địa phương đã mang tới giới thiệu các đặc sản nông nghiệp, thực phẩm chế biến, hàng tiêu dùng chất lượng.